Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tại khu vực phía Đông Bắc Bộ trong ngày mai.
Mưa chỉ còn ở mức độ giải rác.
Cục bộ có mưa to.
Thời điểm mưa tập trung nhiều hơn về chiều tối, đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là từ 28 đến 31 độ.
Có nơi cao hơn.
Từ ngày 28 tháng 6 trở đi.
Mưa rông tiếp tục giảm hơn.
Về lượng, nhiệt độ sẽ tăng dần.
Giá động từ 31 đến 34 độ.
Có nơi trên 35 độ.
Xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Phía Tây Bắc Bộ, mưa rông sẽ giảm đi trong ngày mai.
Chỉ còn xảy ra rải rác.
Cục bộ có mưa to, tập trung từ chiều tối đến sáng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Là 29 ba mươi hai độ.
Có nơi cao hơn.
Sang 2 ngày tiếp theo mưa sẽ giảm hẳn.
Và nhiệt độ tăng khá nhanh.
Lên mức cao nhất là 34 độ.
Cục bộ có nơi là 35 độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Ngoại trừ khu vực Thanh Hóa và Nghệ An.
Thời tiết có mưa như tại các tỉnh thành ở miền Bắc.
Các tỉnh còn lại sẽ có mưa ít hơn.
Ngày nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai phổ biến.
Là 31 ba mươi bốn độ.
Sang 2 ngày tiếp theo, nắng nóng bắt đầu xuất hiện.
Với mức độ tăng dần.
Với cường độ mạnh hơn là ở phía nam của khu vực này.
Trong những ngày tới, mưa rào và rông.
Sẽ xuất hiện rải rác tại khu vực.
Từ Quảng Ngãi trở vào cho đến Bình Thuận.
Cục bộ có điểm có mưa rông lượng khá.
Các tỉnh Đà Nẵng và Quảng Nam mưa ít hơn.
Ban ngày trời nắng nhiều.
Từ ngày mai sẽ có nắng nóng cục bộ.
Với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Có nơi là trên 35 độ.
Sang ngày tiếp theo, nắng nóng sẽ tăng dần.
Trên khu vực này.
Lui xuống khu vực Tây Nguyên.
Mưa rào và rông vẫn xuất hiện đều đặn.
Ban ngày có thể có mưa rông bất chợt.
Nhưng lượng mưa tập trung nhiều hơn.
Về thời điểm chiều muộn.
Nhiệt độ tại Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Sẽ không quá mức là 32 độ.
Khu vực Nam Bộ sẽ có mưa rông nhiều nơi.
Trong vòng 3 ngày tới, tập trung về chiều muộn.
Vào thời điểm trưa chiều có nắng nhiều.
Và thời tiết khá oi bức.
Với nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến là 31 ba mươi bốn độ.
Có nơi cao hơn.